Ngày 5 tháng 6, Ủy ban Nhân dân huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 17 hài cốt liệt sĩ.
Tiểu đoàn đặc công 404 hy sinh trong trận đánh tại sân bay Khâm Đức vào ngày năm tháng 8 năm một nghìn chín.
Tại buổi lễ, lãnh đạo địa phương, người thân, cựu chiến binh là đồng đội của các liệt sĩ đã kính cẩn nghiêng mình.
Dâng những nén hương thơm bày tỏ lòng biết ơn đến các liệt sĩ.
Sân bay và cứ điểm Khâm Đức được Mỹ xây dựng năm 1960 nhằm án ngữ vùng miền núi Quảng Nam.
Thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn đã được giải phóng từ ngày 12 tháng 5 năm 1975.
Nhưng do có vị trí vô cùng quan trọng nên đầu tháng 7 năm 1970, Mỹ ngụy tổ chức lấn chiếm lại cứ điểm sân bay Khâm Đức.
Nhằm cắt đứt con đường 14 nối Tây Nguyên với Hạ Lào và đường Hồ Chí Minh chi viện vào chiến trường miền Nam.
Chấp hành mệnh lệnh của Tư lệnh Quân khu 5 giao, ngày 5 tháng 8 năm.
1970.
Tiểu đoàn 404 đã tập kích đánh vào tiểu đoàn 1 Trung đoàn pháo binh 82.
Thuộc Lữ đoàn 196 lục quân Mỹ, buộc quân địch phải tháo chạy, rút khỏi Khâm Đức vào ngày 26 tháng 8 năm 1975.
Sau trận đánh, 17 chiến sĩ đặc công đã nằm lại trong lòng đất suốt 50 năm qua.